Một đoàn 17 chiếc xe tải chở hàng viện trợ vào ngày hôm qua đã từ Ai Cập và dải Gaza.
Đây là đoàn xe thứ hai đi qua cửa khẩu Rafah của Ai Cập đưa hàng viện trợ vào dải Gaza.
Và trước đó vào ngày 21 tháng 10 thì đoàn xe gồm 20 chiếc của tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập cũng đã vào Gaza.
Sau khi xung đột với phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza bùng phát vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Israel đã bao vây hoàn toàn vùng lãnh thổ này, cắt điện, nước, năng lượng.
4 triệu người dân Palestine đang mắc kẹt tại Gaza.
Hơn 40% số nhà ở Gaza đã bị hư hại hoặc bị phá hủy do xung đột.
Cộng đồng quốc tế và khu vực hối thúc Israel đưa hàng viện trợ cấp thiết vào Gaza.
Để giảm nhẹ thảm họa nhân đạo của người dân Palestine ở vùng lãnh thổ này.
Rafah là cửa khẩu duy nhất vào Gaza không do Israel kiểm soát.
Nhưng các cuộc không kích đã làm đường xá hư hỏng và ngăn cản xe chở hàng cứu trợ.
Liên Hợp Quốc ước tính gần 100 xe tải chở hàng mỗi ngày mới.
Có thể đáp ứng nhu cầu.